Trước tính chất nghiêm trọng của vụ hỏa hoạn tại khu công nghiệp Phú Thị xảy ra vào ngày 6 tháng 5.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội đã tiếp nhận hồ sơ, ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Trước đó, vào năm 2019, công ty Song Ngân đã bị lập biên bản tạm đình chỉ hoạt động.
Đối với kho xưởng cho thuê hai lần với lý do nguy cơ trực tiếp phát sinh cháy nổ chưa được loại trừ.
Vi phạm không được khắc phục hoặc không thể khắc phục được và có nguy cơ cháy nổ gây hậu quả nghiêm trọng.
Tuy nhiên, đến khoảng 11 giờ trưa ngày 6 tháng 5, một vụ cháy đã xảy ra tại kho xưởng.
Thuộc đơn vị thuê mặt bằng của công ty Song Ngân, khiến ba công nhân thiệt mạng.
Căn cứ vào các tài liệu, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Để điều tra, làm rõ và xử lý nghiêm trách nhiệm của các cá nhân liên quan.